Khi được bố trí quản lý một quầy bán vàng thì đối tượng Lương Thị Nhung trú tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã trộm gần 2.500 trang sức bằng vàng, ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng, sau đó đem ra ngoài bán.